Năm 2009, UNESCO đã vinh danh công nhận ca trù của Việt Nam được xếp vào danh sách di sản văn hóa.
Phi vật thể cần được bảo vệ khẩn cấp. Sau gần 10 năm, các nhà quản lý văn hóa.
Các nghệ nhân vẫn đang nỗ lực để đưa ca trù thoát khỏi tình trạng này.
Mới đây, tại Trung tâm Thể nghiệm âm nhạc Phù Sa Lát đã diễn ra buổi tọa đàm.
Ca trù và những góc khuất, đây là cơ hội cho những nhà nghiên cứu.
Những nghệ nhân và những người yêu ca trù chia sẻ về bộ môn nghệ thuật này.
Sau khi được UNESCO vinh danh năm 2009, ca trù đã có bước phát triển đáng kể.
Chỉ tính riêng tại Hà Nội đã có 14 câu lạc bộ và nhóm ca trù đang hoạt động.
Trong đó có khoảng 50 người có khả năng truyền dạy, 220 người thực hành, hàng trăm người theo học.
Ngay tại phủ Sa Láp, 52 Tô Ngọc Vân, Hà Nội, hàng tuần vẫn có các buổi biểu diễn.
Của giáo phường ca trù Kim Đức thu hút đông đảo khán giả trong và ngoài nước.
Mặc dù vậy, trước sự cố gắng của các nghệ nhân.
Và những người làm công tác nghiên cứu bảo tồn.
Nhưng loại hình âm nhạc bác học này vẫn chưa thoát khỏi tình trạng cần bảo vệ khẩn cấp.

Cái góc khuất thành tựu chúng ta cũng chưa nhìn thấy. Góc khuất thứ ba là có những người nghệ nhân một đời đào tạo mà không mấy ai biết.
Thì đến giờ phút này đấy có thể nói là ở Hà Nội nó không có được một cái nơi sinh hoạt ca trù mà có đời sống.
Có đời sống.
Thì cái tại sao mà tổ chức cái buổi hội thảo này, cái buổi có thể nói tọa đàm này.
Thì cái việc đầu tiên ấy, khi mà muốn tổ chức cái buổi tọa đàm đấy.
Phải muốn tại sao mình mời mọi người đến và muốn nói lên điều gì, thì khi mà tôi chọn cái chữ là những góc khuất của ca trù.
Thì cái vấn đề này rất là đối với tôi nó rất là quan trọng.
Đến với buổi tọa đàm, nghệ nhân Kim Đức của giáo phường Ca Trù tại Hà Nội.
Và nhiều nghệ nhân trẻ đã cùng chia sẻ những trăn trở.
Những góc khuất trong việc bảo tồn nghệ thuật ca trù.
Cái vấn đề của mong muốn, điều quan trọng nhất đối với tôi là muốn ca trù làm sao mà càng ngày càng được thăng hoa hơn.
Cách đào tạo cũng như là cái cách mà nhìn về ca trù này để cho mọi người nhận biết và hiểu biết nhiều hơn về ca trù.
Buổi tọa đàm là dịp để những người yêu nghệ thuật ca trù tiếp tục chung tay.
Tìm hướng đi mới nhằm bảo tồn và phát huy giá trị di sản phi vật thể ca trù.
Góp phần cùng với ngành văn hóa xây dựng đề án chiến lược lâu dài để bảo tồn, phục hưng ca trù bền vững.